Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự buổi giao lưu điển hình toàn quốc hai nghìn mười chín.
Trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị Trần Quốc Vượng.
Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Và các đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đây là buổi giao lưu điển hình tiêu biểu trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Là một hoạt động rất có ý nghĩa thiết thực nhân dịp 50 năm thực hiện di chúc thiêng liêng của Người.
Phát biểu tại đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn là biểu tượng người sáng về đạo đức cách mạng.
Tấm gương hy sinh, hiến dâng trọn đời cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Người đã để lại cho các thế hệ hôm nay và mai sau một di sản tinh thần vô cùng quý báu.
Đó là tư tưởng Hồ Chí Minh, đạo đức Hồ Chí Minh, phong cách Hồ Chí Minh và thời đại Hồ Chí Minh.
Sinh thời, Bác Hồ rất quan tâm đến việc bồi dưỡng, xây dựng và nêu gương người tốt.
Việc tốt người từng căn dặn.
Mỗi người tốt.
Mỗi việc tốt là một bông hoa đẹp.
Cả dân tộc ta là một rừng hoa đẹp.
Những lời dạy của Người đến nay vẫn còn nguyên giá trị.
Những mong muốn của Người vẫn luôn là động lực phấn đấu và hành động của mỗi chúng ta.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Là nhiệm vụ quan trọng, thường xuyên và lâu dài của các tổ chức đảng.
Các cấp chính quyền, các tổ chức chính trị xã hội.
Các cơ quan đơn vị và của từng cán bộ đảng viên.
Góp phần xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh.
Xây dựng văn hóa con người Việt Nam đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững của đất nước ta.
Thủ tướng nhấn mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh gắn với thực.
Hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Bước đầu ngăn chặn được sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống và những biểu hiện tự.
Diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về việc tu dưỡng, rèn luyện và.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, cổ vũ toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta hăng hái.
Phấn đấu, thực hiện thắng lợi hai nhiệm vụ chiến lược là xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chúng ta cần làm thật tốt công tác tuyên truyền, giáo dục để cùng nhau nhận thức sâu sắc hơn về những nội.
Dung cơ bản và các giá trị to lớn của tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh làm cho tư tưởng.
Đạo đức, phong cách của người thật sự trở thành một nền tảng tinh thần vững chắc của đời sống.
Xã hội của nền văn hóa và con người Việt Nam. Tiếp tục xây dựng và nhân rộng hơn nữa các nhân.
Tố mới, điển hình tiên tiến, đẩy mạnh hơn nữa các phong trào thi đua yêu nước của các cấp.
Các ngành, trong mọi tầng lớp nhân dân, trên tất cả các mọi lĩnh vực.
Đồng thời cần nghiêm khắc phê bình, uốn nắn những nhận thức lệch lạc, nói không đi đôi với làm.
Kiên quyết đẩy lùi nạn tham nhũng, quan liêu, thói vô cảm, vô trách nhiệm, những biểu hiện tự.
Diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, đấu tranh với các quan điểm sai trái của các thế lực thù địch.
Phản động cơ hội. Tại buổi giao lưu, các cá nhân điển hình tiêu biểu trong học tập và làm theo tư.
Tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã được nhận bằng khen của Thủ tướng. Thủ tướng bày.
Tỏ tin tưởng các tập thể cá nhân điển hình tiêu biểu có mặt hôm nay sẽ tiếp tục phát huy những kết quả.
Đạt được, không ngừng nỗ lực phấn đấu để gặt hái thêm nhiều thành tích, nhân rộng thêm nhiều điển.
Hình tiêu biểu, xứng đáng là tấm gương để mọi người noi theo, tiếp tục đẩy mạnh việc học tập và làm.
Theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, tạo sức lan tỏa rộng khắp, mạnh mẽ trong toàn xã hội.